Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn. Mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Với những tin tức mới nhất về an ninh trật tự.
Thông tin chúng tôi vừa nhận được vào khoảng 12 h 30 phút trưa nay ngày 3 tháng 10.
Một vụ nổ xe kinh hoàng đã xảy ra tại thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Khiến hai người tử vong tại chỗ.
Vào thời điểm trên, trước cổng Ủy ban Nhân dân thành phố Cẩm Phả.
Tại địa chỉ 564 Trần Phú, Cẩm Phả, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Bỗng nhiên xảy ra một vụ nổ lớn khiến xe taxi mang biển kiểm soát 14N7282 bốc cháy ngùn ngụt.
Tài xế taxi đã tử vong ngay tại chỗ khi vụ nổ xảy ra.
Một nạn nhân xấu số khác trong lúc lưu thông trên đường cũng bị sức ép của vụ nổ.
Hất văng xuống đường tử vong tại chỗ.
Vụ nổ còn làm hư hỏng một chiếc xe ô tô khác đang lưu thông gần đó.
Rất may tài xế ô tô này không bị thương tích.
Công an huyện Phụng Hiệp, tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam Nghiêm Thành Có, sinh năm 1900.
Ngụ thị trấn Tân Hiệp, huyện Tân Hiệp về hành vi cố ý gây thương tích.
Do mâu thuẫn tình cảm vợ chồng, nhiều lần vợ của Có là chị Hà Thị Kiều Phương bỏ nhà đi làm thuê và ly thân.
Sau đó có gặp Phương nói quay về sống chung nhưng chị Phương không đồng ý.
Thuyết phục không được, có dùng dao đâm chị Phương gây thương tật 77.
Liên tiếp hai vụ vận chuyển trái phép chất ma túy tổng hợp vừa bị lực lượng công an phát hiện.
Hai đối tượng Trần Minh Tâm và Lương Thanh Hoàng đều trú tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Vừa bị lực lượng công an tỉnh Quảng Trị và bộ đội biên phòng tỉnh bắt giữ.
Về hành vi mua bán, vận chuyển, sử dụng trái phép các chất ma túy.
Trước đó, đối tượng Trần Minh Tâm điều khiển xe máy chở đối tượng.
Lương Thanh Hoàng hẹn một người đàn ông chưa rõ lai lịch đến quán cơm Tuyết.
Cách cửa khẩu quốc tế Lao Bảo 500 m để nhận ma túy.
Sau khi nhận ma túy, hai đối tượng định quay trở về thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Qua khám xét hai đối tượng, lực lượng chức năng đã thu giữ tại hiện trường.
Viên nén màu hồng là ma túy tổng hợp được cất giấu trong ba túi ni lông.
Khám xét trên người nghi phạm Hoàng, lực lượng trên còn thu giữ thêm 5 viên ma túy.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Còn tại Sơn La, một đối tượng vận chuyển 600 viên ma túy tổng hợp.
Vừa bị công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La bắt giữ.
Vào khoảng 17 h 30 chiều ngày 2 tháng 10, tại khu vực tiểu khu nhà nghỉ thị trấn Nông trường Mộc Châu.
Công an huyện Mộc Châu đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Mè Văn Hạ.
Sinh năm 1993, trú tại bản Phát, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, đang có hành vi.
vận chuyển trái phép chất ma túy, tăng vật thu giữ khoảng 600 viên ma túy tổng hợp.
Có trọng lượng 55,64 gram và một điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, mẹ Văn Hạ khai nhận đã mua số ma túy trên với giá 8 triệu đồng.
Để mang về bán kiếm lời.
Khi đến khu vực tiểu khu nhà nghỉ thị trấn Nông Trường thì bị phát hiện bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong các bản tin trước, truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin về việc.
Lực lượng công an đã phát hiện xử lý các đối tượng có hành vi giả danh.
Mình có quen biết với những cán bộ cấp cao trong cơ quan nhà nước.
Để xin chạy việc nhằm mục đích lừa đảo lấy tiền của người dân nhẹ dạ cả tin.
Và mới đây, hai đối tượng giả danh là cán bộ thanh tra chính phủ Võ Quang Thành.
Và Lê Thanh Dũng đã cùng trú quận 6 tp hcm lừa nhiều người dân.
Trong việc chạy giấy tờ xây dựng.
Công an tp Hcm đã phát lệnh triệu tập hai đối tượng trên.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua người quen giới thiệu, ông Trần Văn Dũng gặp một thanh niên.
Tên Nguyễn Hoàng Thanh Nguyên, xưng là cán bộ thanh tra chính phủ.
Biết ông Dũng đang vướng mắc về giấy phép xây dựng.
Nguyên hứa sẽ giúp hợp thức hóa căn nhà với giá 150 triệu đồng.
Bước đầu, ông Dũng giao cho Nguyên 60 triệu đồng để lo lót.
Trong lúc đang chạy hồ sơ căn nhà ở quận Tân Phú.
Ông Dũng yêu cầu Nguyên lo luôn căn nhà ở quận 4.
Lúc này, Nguyên nói đang đi nước ngoài công tác nên giới thiệu.
Hai thanh tra chính phủ khác là Võ Quang Thành và Lê Thanh Dũng.
Mỗi lần tiếp xúc với nạn nhân, hai đối tượng trên đều khoe hình chụp cùng lãnh đạo cấp cao.
Thế nhưng hơn một năm mà giấy tờ vẫn chưa có.
Nên ông Dũng gọi điện cho hai đối tượng Thành và Dũng thì không liên lạc được.
Cùng thủ đoạn trên, Thành và Dũng đã lừa của một nạn nhân khác 210 triệu đồng.
Nhằm hợp thức hóa một căn nhà ở quận Bình Tân.
Còn với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Giang Thị Mỹ Lệ trú ấp Sóc Thác.
Xã Nguyệt Hóa, huyện Châu Thành vừa bị công an phường 3 thành phố Trà Vinh bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng Giang Thị Mỹ Lệ khai nhận.
Khi đến hàng rau của chị Kim Thị Minh Trí mua rau thì phát hiện túi tiền của chị Trí để gần đó.
Lúc này Lệ nảy sinh ý định trộm số tiền nhằm mục đích tiêu xài cá nhân.
Lợi dụng lúc đông người, Lệ lấy túi tiền của chị Trí bên trong có gần 12 triệu đồng.
Để vào túi xách của mình rồi dùng túi ni lông và dao đậy lại và bỏ đi.
Được khoảng 20 mét thì bị phát hiện.
Chị Trí và bà con xung quanh vây bắt đối tượng Lệ giao cơ quan công an.
Sau một thời gian xác lập chuyên án đấu tranh với tội phạm trộm cắp xe máy trên địa bàn.
Lực lượng công an tỉnh Phú Yên vừa triệt phá thành công nhóm hàng chục đối tượng.
Tham gia đường dây trộm cắp tiêu thụ xe máy.
Bước đầu, lực lượng công an đã thu hồi gần 30 xe mô tô.
Đồng thời khởi tố bắt tạm giam 4 đối tượng trong đường dây trộm cắp này.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Phú Yên.
Trong thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Phú Yên liên tiếp xảy ra nhiều vụ trộm xe máy.
Loại xe mà bọn trộm cắp nhắm đến chủ yếu là dòng xe Sirius và Exciter.
Trước sự gia tăng hoạt động của loại tội phạm trộm cắp này.
Công an tỉnh Phú Yên đã xác lập chuyên án để đấu tranh.
Qua đấu tranh bước đầu thì thấy rằng số đối tượng này.
Hoạt động liên tỉnh, liên huyện.
Do vậy để có kết quả, đồng chí giám đốc đã quyết định.
Thành lập ban chuyên án đấu tranh cấp tỉnh và giao cho phòng pc.
Là phòng cảnh sát hình sự là tổ chức đấu tranh chuyên án.
Và trên cơ sở đó thì chúng tôi đã sử dụng đồng bộ các biện pháp.
Nghiệp vụ, phát động phong trào quần chúng.
Kết hợp trưng tập lực lượng, chỉ đạo các biện pháp quyết liệt.
Sau thời gian hơn một tháng phối hợp với công an các địa phương.
Các đơn vị nghiệp vụ.
Của công an tỉnh Phú Yên và công an tỉnh Gia Lai.
Ban chuyên án cử nhiều lượt trinh sát, điều tra viên.
Đến tiến hành nhiều biện pháp nghiệp vụ và đã thu thập đầy đủ tài liệu chứng cứ.
Chứng minh hành vi phạm tội của các đối tượng trong chuyên án.
Qua hơn gần 2 tháng đấu tranh chuyên án.
Ban chuyên án đã dựng lên toàn bộ băng nhóm đối tượng trộm cắp xe máy này.
Gồm có đối tượng trộm cắp và đối tượng tiêu thụ.
Tổng số khoảng là 28 đối tượng.
Trong đó là hai nhóm, chia thành hai nhóm.
Nhóm đối tượng trộm cắp và một nhóm đối tượng tiêu thụ.
Trên cơ sở tài liệu chứng cứ chúng tôi đã thu thập được.
Thì có đủ căn cứ để bắt các đối tượng.
Đối tượng trong chuyên án đã bị bắt tạm giam.
Về các tội danh trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có.
Gồm Phan Ngọc Châu, Lương Công Tới, Lê Văn Huân.
Cùng chú tại xã Hòa Định Công, huyện Phú Hòa.
Và Phan Tấn Tài, chú tại thị trấn Hòa Hiệp Trung, huyện Đông Hòa.
Qua đấu tranh bước đầu, các đối tượng khai nhận.
Đã thực hiện 32 vụ trộm cắp xe máy.
Trên địa bàn tỉnh Phú Yên và Gia Lai.
Trong đó, riêng huyện Sơn Hòa, các đối tượng đã thực hiện 12 vụ. Qua đấu tranh chuyên án thì chúng tôi đã bóc gỡ toàn bộ cái số đối tượng tham gia trộm cắp cũng như là tiêu thụ xe máy trên địa bàn tỉnh Phú Yên cũng như các tỉnh lân cận. Chúng tôi đã làm rõ 28 đối tượng có liên quan và trong số 28 đối tượng này.
Chúng tôi đã bắt tạm giam, bước đầu bắt tạm giam 4 đối tượng.
Trong quá trình đấu tranh chuyên án, chúng tôi đã sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Xác định rõ các cái tang vật đối tượng trộm cắp rồi tiêu thụ.
Do đó khi phá án kết hợp với cái lời khai đấu tranh qua đấu tranh của đối tượng.
Cũng như các cái công tác nghiệp vụ chúng tôi nắm được là.
Đấu tranh đến đâu, khai thác đến đâu chúng tôi truy thu xe máy đến đấy.
Và hiện nay chúng tôi đã thu được trên 27 chiếc xe máy.
Là tang vật của những vụ trộm cắp.
Và đang tiếp tục mở rộng đấu tranh chuyên án này.
Và tiếp tục thu các xe máy của đối tượng trộm cắp.
Và xử lý nghiêm các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Chuyên án được phá, các đối tượng gây án bị bắt giữ.
Đã góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Thông qua vụ án này, người dân cũng cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Phương tiện khi đi đến đâu nên gửi vào các bãi gửi xe.
Hoặc có người trông coi cẩn thận.
Không để kẻ gian lợi dụng sơ hở ra tay lấy cắp tài sản.
Một thông tin phóng viên truyền hình Công an Nhân dân vừa chuyển về.
Vào rạng sáng nay ngày 3 tháng 10, nhận được tin báo của nhân dân.
Đoàn kiểm tra liên ngành về khoáng sản tỉnh Bến Tre đã bắt quả tang.
Hai tàu sắt đang bơm cát trái phép trên sông Hàm Luông.
Thuộc địa phận huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre.
Tàu sắt thứ nhất mang biển kiểm soát BTR 5434 tải trọng 120 tấn.
Do Nguyễn Duy Linh trú xã Hòa Nghĩa, huyện Chợ Lách điều khiển.
Và tàu sắt không biển kiểm soát có tải trọng 170 tấn.
Do Huỳnh Văn Nghĩa, trú xã Phú Túc, huyện Châu Thành điều khiển.
Qua làm việc, các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Căn cứ vào số lượng cát có trên phương tiện tại thời điểm bị bắt.
Lực lượng chức năng đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Hai phương tiện với tổng số tiền 51 triệu đồng và buộc bơm xả cát lại dòng sông.
Giáo có nắng cùng mức nhiệt độ trưa chiều ổn định, thuận lợi cho giao thông.
Trong ngày làm việc đầu tuần.
Tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới, trời mây thay đổi, có mưa rào vài nơi, gió nhẹ, nhiệt độ ngày đêm dao động từ 22.
Đến 32 độ. Còn các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong ngày mai.
Thời tiết tiếp tục ổn định và ít biến đổi.
Sau đó sang đến ngày năm tháng 10, vùng mưa rông từ phía nam.
Bắt đầu mở rộng hơn lên phía Bắc.
Các tỉnh Nam Đồng Bằng như Hà Nam, Hưng Yên, Nam Định và Thái Bình.
Sẽ có mưa rào, sau đó thì mưa sẽ lan rộng hơn trên khu vực trong ngày 6 tháng 10.
Vùng mưa được cảnh báo có lượng mưa khá hơn, tập trung tại ven biển và đồng bằng.
Do có mưa nên nhiệt độ có xu hướng giảm ở mức từ 23 đến 30 độ.
Thời tiết mát mẻ và dễ chịu.
Tại các tỉnh thành thuộc miền Trung, mưa rông được dự báo bắt đầu xuất hiện.
Rải rác tại các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Sau đó sang đến ngày mùng 5 và ngày mùng 6 tháng 10, mưa rông tiếp tục có xu hướng tăng hơn.
Về cường độ, với nhiều nơi xuất hiện lượng mưa vừa đến mưa to và rông.
Kèm theo các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Nhiệt độ phổ biến ở mức từ 24 đến 30 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết trong những ngày tới.
Trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Chiều tối có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 25 đến 33 độ.
Thời tiết khá mát mẻ và dễ chịu, thuận lợi với các hoạt động của người dân.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày mùng 4 đến ngày mùng 6, mây thay đổi đến nhiều mây.
Có mưa rào và rông, có nơi có mưa vừa đến mưa to, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Đề phòng khả năng có gió giật mạnh trong mưa rông.
Nhiệt độ không biến đổi nhiều, phổ biến ở mức từ 21 đến 31 độ.
Với các tỉnh Nam Bộ, mưa rông vẫn xảy ra.
Từ diện giải rác đến nhiều nơi trong 3 ngày tới.
Thời điểm mưa chính là vào lúc chiều tối và tối.
Lưu ý là trong ngày mùng 5 và ngày mùng 6.
Nhiều nơi trên khu vực có khả năng là đạt ngưỡng mưa vừa.
Có nơi mưa to và rông, cần cảnh giác với rông sét, gió giật trong cơn rông.
Và khả năng ngập úng tại những đô thị lớn như thành phố Hồ Chí Minh trong giờ cao điểm.

thẳng lượng cao đối với sông tây

có nguyên liệu top một